Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào đêm ngày 25 tháng 9.
Bão Noru vào Biển Đông với sức gió cấp 9, cấp 10, giật cấp 13 và có xu hướng mạnh thêm.
Đến ngày 27 tháng 9, sáng ngày 28 tháng 9, bão đổ bộ vào khu vực miền Trung.
Với sức gió vùng gần tâm bão cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Để chủ động ứng phó với cơn bão và mưa lớn kéo dài ở khu vực miền Trung.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện số 29.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận.
Các bộ liên quan và các cơ quan thông tấn báo chí.
Theo đó, công điện yêu cầu các khu vực ven biển các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Bình Thuận, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Tổ chức kiểm đếm theo dõi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Để kêu gọi hướng dẫn thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tra, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến đảm bảo an toàn cháy nổ, an ninh trật tự xã hội.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Các tỉnh thành phố từ Quảng Ninh đến Bình Thuận sẵn sàng triển khai công tác.
Đảm bảo an toàn về người, tài sản trên các đảo và lồng bè, chòi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Các tàu vận tải, hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển, công trình đang thi công trên biển, ven biển.
Trên đất liền, các tỉnh thành phố trên triển khai lực lượng xung kích kiểm tra.
Ra soát các khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, tăng cường các hoạt động tuyên truyền.
Phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó với bão, mưa lũ để người dân biết.
Chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Các bộ ngành liên quan tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời về diễn biến bão.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, sẵn sàng hỗ trợ cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.